Người dân cần sáng suốt khi tiếp nhận thông tin để hiểu đúng, nghĩ đúng và hành động đúng, nhìn từ vụ án mạng nghiêm trọng tại Điện Biên.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang cùng các địa phương khẩn trương triển khai các biện pháp ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi lây lan ra diện rộng.
Các cơ quan nhà nước, các tổ chức xã hội về chính trị, đối ngoại, kinh tế, xã hội.
Đồng thời phản bác những quan điểm không phù hợp với đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Ngoài ra, Viện Nghiên cứu Phát triển Phương Đông chi nhánh Hà Nội đã sưu tầm và chuyển về Việt Nam.
Nhiều hiện vật của quân đội Việt Nam chiến đấu ở chiến trường miền Nam do cựu binh Mỹ lưu giữ.
Trong đó có nhiều hiện vật rất có giá trị về lịch sử và chính trị.
Cũng trong dịp này, tạp chí Phương Đông đã được ra mắt.
Đây là cơ quan ngôn luận của Viện Nghiên cứu Phát triển Phương Đông.
Đồng thời là diễn đàn khoa học trên các lĩnh vực liên quan đến mọi mặt của đời sống.
Phản biện trước những vấn đề cần thiết của xã hội.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý về tình hình an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Đắc Túy, chú tại phường Nghĩa Lộ.
Thành phố Quảng Ngãi về tội làm, tàng trữ.
Phát tán thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điều 117 Bộ luật hình sự.
Theo tài liệu cơ quan điều tra, Huỳnh Đắc Túy là giám đốc doanh nghiệp xây dựng Túy Nguyệt.
Đối tượng thường xuyên sử dụng Facebook cá nhân để đăng tải, phát tán những bài viết.
Có nội dung kêu gọi kích động nhân dân nhằm chống phá nhà nước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam của Huỳnh Đắc Túy.
Một vụ án mạng khiến hai người thương vong đã xảy ra vào đêm qua 21 tháng 2.
Tại thôn Cao Thanh, xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ đối tượng.
Có hành vi giết người bằng súng tự chế là Hà Duy Tuyết, 49 tuổi, trú tại địa phương.
Do có mâu thuẫn với anh Vũ Đình Bảy cùng ngồi chơi bài với mình.
Nên Tuyết đã về nhà lấy súng tự chế ra bắn vào bả vai anh Bảy.
Chưa dừng lại, Sẵn có hơi men trong người và mâu thuẫn từ trước với gia đình em rể là Hà Văn Thọ.
Chú cùng thôn, Tuyết đã lấy thêm đạn và đi sang nhà Thọ.
Khi thấy Thọ, Thuyết đã dùng súng bắn trúng lồng ngực khiến Thọ gục tại chỗ và tử vong sau đó.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an thu giữ một viên đạn, 11 vỏ đạn, 27 hạt nổ.
Một túi đạn trì, một túi chất bột màu nâu vàng nghi là thuốc nổ và một số vật dụng khác.
Được biết Tuyết là đối tượng nghiện ma túy, từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Và một tiền sự về tội đánh bạc.
Được đưa ra ánh sáng, dư luận xã hội bày tỏ sự bức xúc trước hành vi coi thường pháp luật của các đối tượng.
Đồng thời đánh giá cao tinh thần nỗ lực, không quản ngại khó khăn của lực lượng công an.
Bởi 72 giờ điều tra phá án là một hành trình đấu trí căng thẳng với những đối tượng.
Phạm tội mưu mô và xảo quyệt.
Tuy nhiên, liên quan đến vụ án này, bên cạnh rất nhiều ý kiến biểu dương khen ngợi lực lượng công an.
Thì vẫn còn có không ít ý kiến trái chiều cho rằng đã có sự chậm trễ dẫn tới cái chết thương tâm của nạn nhân.
Vậy thực tế chúng ta cần phải nhìn nhận vụ việc này sao cho thấu đáo.
Trở lại vụ việc ở Điện Biên, 22 giờ ngày 4 tháng 2, tức đêm 30 Tết.
Mẹ của nạn nhân Cao Thị Mỹ Duyên đến công an phường trình báo về việc con gái mất tích.
Vào buổi chiều cùng ngày khi đi giao gà.
Song song với nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự đêm giao thừa và những ngày Tết Nguyên đán.
Lực lượng công an đã triển khai xác minh thông tin.
Ngày 7 tháng 2, người dân phát hiện được xác nạn nhân.
3 ngày sau, lực lượng công an đã điều tra bắt giữ 5 đối tượng gây án.
Theo dõi vụ việc này, luật sư Nguyễn Văn Tú phản bác quan điểm cho rằng.
Quá trình điều tra xác minh của Công an tỉnh Điện Biên có sự chậm trễ như một số tờ báo thông tin. Quan điểm nào?
Cho rằng là các cơ quan đã tắc trách thì tôi nghĩ người đó phải có thông tin bằng chứng là họ tắc trách thế nào.
Họ không tiếp nhận tin báo ư? Tiếp nhận xong rồi thì họ lại không xử lý ư?
Hay là họ không lập kế hoạch triển khai để đi xác minh tất cả các nguồn thông tin về tội phạm.
Chúng ta biết một cái nguồn thông tin ban đầu là mất tích.
Sau đó thì lại có nguồn thông tin phát hiện thêm về cái xe máy.
Phải là người làm trong ngành thì mới hiểu là với một nguồn thông tin như vậy.
Thì họ phải làm biết bao điều, biết bao phương án để khoanh vùng và định hướng.
Xem tổ chức lực lượng ra làm sao, rà soát những cái tình tiết nào.
Những cái đối tượng nào và những khía cạnh nào.
Thì nếu là thông tin mất tích thì mà lại đi xe máy.
Mà người ta nghĩ ngay đến việc là có thể là gì?
Bắt giữ người trái pháp luật hay là.
Cướp tài sản.
Nhiều hơn là cái hướng hiếp dâm và giết người.
Thế thì tôi cho rằng là người làm việc người ta mới biết chính xác được rằng là.
Ở một thông tin người ta phải quy hoạch bao nhiêu định hướng.
Và triển khai bao nhiêu người theo từng định hướng đó.
Năm đối tượng bị bắt giữ trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng ở Điện Biên.
Đều có tiền án tiền sự.
Theo lời khai của các đối tượng.
Sau khi thực hiện hành vi giết người, phi tang xác.
Chúng đã bàn nhau lập kế hoạch đối phó nếu bị lực lượng công an bắt giữ, xét hỏi.
Thậm chí chúng còn nghĩ ra bằng chứng ngoại phạm.
Tuy nhiên, qua đấu tranh xét hỏi, các đối tượng đã phải chịu khuất phục, khai nhận toàn bộ vụ việc.
Sau buổi họp báo tại Điện Biên vào ngày 18 tháng 2.
Trên mạng xã hội, một số tờ báo đã xuất hiện nhiều quan điểm, ý kiến.
Có một số ý kiến theo cách nhìn thiếu tinh thần xây dựng, quy chụp, thậm chí còn mang tính chất kích động.
Trong quá trình điều tra vụ án, đã có không ít thông tin thất thiệt.
Bịa đặt xuất hiện trên mạng xã hội liên quan tới gia đình và nạn nhân.
Tuy nhiên, đại đa số ý kiến cho rằng lực lượng chức năng cùng với sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Đã làm việc quên Tết, kịp thời điều tra, khám phá vụ án và việc khen thưởng là điều xứng đáng.
Mà trong cái thời điểm đấy là giáp Tết, 30 Tết, khi mọi người cùng bên chung vui bên gia đình vào ngày xuân.
thì các đồng chí các đồng chí các đồng chí các đồng chí các đồng chí
thì vẫn tham gia điều tra như vậy
Mình thấy là đấy là mình cũng nên ghi nhận cái công sức của các đồng chí.
Em nữ sinh đấy bị giết, bị chết và bị hiếp dâm mà mình không thể ai biết trước được.
Thời gian trong 3 ngày thì chắc chắn là những tên kia đã lên kế hoạch để giết các em.
Như vậy trong thời gian 3 ngày mà để vào cuộc để điều tra được như vậy là tôi cho rằng.
Có sự cố gắng của các đồng chí công an của Điện Biên và của Bộ Công an nữa.
Có khen thưởng cho các cán bộ chiến sĩ khi tham gia cái vụ việc đấy.
Thì tôi nghĩ đấy là việc ghi nhận cái kết quả.
Sự làm việc nỗ lực và của cơ quan đã hoàn toàn là bình thường.
Nếu mình nhìn dưới góc độ là một cách khách quan, trung thực.
Còn có một số ý kiến cho rằng là có cái việc khen thưởng ấy không phù hợp.
Thì cái đấy cũng là một cái ý kiến thôi.
Nhưng mà tôi nghĩ những cái ý kiến.

Vụ án hình sự nào cũng có nỗi đau.
Và chiến sĩ công an nào cũng là nhiệm vụ.
Cơ quan công an nào cũng làm nhiệm vụ.
Vậy thì nỗi đau thì tất cả chúng ta hãy chia sẻ.
Và các đồng chí công an cũng chia sẻ với gia đình nạn nhân bằng cách cố gắng tối đa nhất trong công việc.
Và sự cố gắng đấy thì là công việc có thành tích.
Chúng ta cũng khen thưởng nhau hay là ghi nhận cũng chính là ghi nhận công việc thôi.
Vậy thì các đồng chí đã làm được công việc thì cũng phải ghi nhận.
Và ghi nhận của theo luật thi đua khen thưởng thì nó phải bằng.
Bằng bằng khen, bằng giấy khen, bằng vật chất, vân vân.
Thì cái đấy là đúng với quy định của nhà nước.
Hai chuyện này tôi nghĩ là độc lập.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Chúng ta chia sẻ với những nỗi đau, sự mất mát của gia đình nạn nhân.
Song cũng cần phải có những cái nhìn khách quan trung thực về những đóng góp âm thầm của các lực lượng.
Đã ngày đêm nỗ lực điều tra khám phá vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Và mỗi người thì luôn cần phải có sự tỉnh táo khi tiếp nhận thông tin.
Để hiểu đúng, suy nghĩ đúng và hành động đúng.
Tiếp tục các tin tức khác.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 11 đối tượng có liên quan đến vụ trộm cắp gần 100 tấn than.
Trong quá trình vận chuyển cho Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Cụ thể vào khoảng 19 h ngày 25 tháng 1 trên tuyến sông Kinh Thầy.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện một số đối tượng.
Đang trộm cắp than từ xà lan thuộc tàu đẩy TD 39 CG do Phan Văn Tiến.
Quê ở huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình làm thuyền trưởng sang hai tàu khác.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Phan Văn Tiến đã bàn bạc với thuyền phó là Phạm Thanh Tuấn.
Và 5 thuyền viên trộm cắp than trong quá trình vận chuyển thuê cho Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Để bán lại cho Hoàng Đình Hạt, chú tại phường Hải Tân, thành phố Hải Dương với giá là 950.000 đồng một tấn.
Và tổng số than chúng đã chiếm đoạt lên đến 98 tấn.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa với 15 đối tượng tham gia vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên triệt phá.
Điều đáng nói là ngoài những vật chứng là các dụng cụ phương tiện dùng để đánh bạc cùng số tiền trên 100 triệu đồng.
Lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ 3 khẩu súng, trong đó có một khẩu súng dạng K54 bắn đạn bi, một khẩu súng bắn đạn hoa cải và một khẩu súng hơi.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 21 tháng 2, tại nhà của Nguyễn Thị Thúy ở xã Phan Xảo Nam, huyện Phù Cừ, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động đã bắt quả tang 15 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Trong đó có 7 đối tượng ở tỉnh Hải Dương, một đối tượng ở tỉnh Quảng Ninh, còn 7 đối tượng có địa chỉ thường trú tại huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Theo tài liệu trinh sát, các đối tượng tham gia đánh bạc với thủ đoạn hết sức tinh vi, các địa điểm đánh bạc là nhà xây kiên cố, kín cổng cao tường.
Có hệ thống camera giám sát và cử nhiều đối tượng canh gác cảnh giới từ ngoài vào trong để tránh sự kiểm soát của lực lượng công an.
Đặc biệt, lợi dụng địa bàn giáp danh giữa hai tỉnh Hưng Yên và Hải Dương, bọn chúng không đánh bạc tại một nơi cố định mà thường xuyên thay đổi.
Trong 15 đối tượng tham gia đánh bạc, có 6 đối tượng đã có tiền án tiền sự.
Còn tại tỉnh Phú Yên, qua 3 tháng xác lập chuyên án, Công an thị xã Sông Cầu cũng đã triệt xóa một đường dây ghi lô đề trên địa bàn.
vào ngày mười chín tháng một
Lực lượng công an thị xã cùng lúc bắt quả tang hành vi ghi lô đề, chuyển tịch đề của các đối tượng Chế Thị Cúc, trú tại phường Xuân Phú.
Là chủ đường dây ghi lô đề trên địa bàn thị xã và các đại lý gồm Phạm Văn Xanh, con ruột bà Cúc, Phạm Thị Đậu, Nguyễn Vũ Bảo.
Cùng chú tại phường Xuân Phú, Chế Dũng, chú tại xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu là anh ruột của bà Cúc.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ các giấy tờ ghi tịch đề, 5 điện thoại di động cùng các phương tiện có liên quan phục vụ việc ghi lô đề.
Tổng số tiền các đối tượng tham gia ghi lô đề, truyền tịch đề là gần 200 triệu đồng.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Ngành chức năng đang cùng các địa phương khẩn trương triển khai các biện pháp ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi lây lan ra diện rộng.
Tòa án Australia đã ra bản án tù chung thân đối với lái xe khiến 30 người thương vong.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác, như chúng tôi đã đưa vào ngày 19 tháng 2, Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã ra thông báo về tình hình dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại Việt Nam, mà cụ thể là tại một số địa điểm ở.

Hiện các địa phương đang vào cuộc quyết liệt nhằm khống chế, dập tắt và không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng, giảm thiểu thiệt hại kinh tế cho người chăn nuôi.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại hai xã của tỉnh Hưng Yên.
Hộ gia đình ông Dương Văn Vũ, xã Trung Nghĩa, thành phố Hưng Yên.
Ngay sau khi phát hiện ra dịch thì toàn bộ chuồng trại của gia đình đã được phun thuốc khử trùng, vôi bột được rắc khắp chuồng trại.
Toàn bộ đàn lợn của gia đình đã được mang đi tiêu hủy.
tại xã yên hòa huyện yên mỹ cũng đã ghi nhận một số hộ có đàn lợn bị dịch tại châu phi

nhưng bà giải an toàn blech chôn phương tâm
Và xong không những các nhà hộ bị tiêu hủy mà trong toàn thôn nói riêng là rải tất cả các con đường làng ngõ xóm và phun thuốc khử trùng mỗi ngày một lần.
Theo báo cáo nhanh của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hưng Yên, hơn 11 tấn vôi bột, 680 lít hóa chất khử trùng đã được sử dụng. 6 chốt kiểm soát vận chuyển lợn, sản phẩm lợn đã được thành lập.
Các cơ quan chức năng cũng yêu cầu các hộ chăn nuôi ký cam kết không bán chạy, giết mổ, buôn bán, tiêu thụ sản phẩm lợn bệnh và vứt xác lợn bừa bãi ra ngoài môi trường.

Trong những ngày vừa qua, tại một số đàn lợn của 10 hộ dân ở hai xã Yên Hòa và Trung Nghĩa đã có 450 con dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo bà con không được chủ quan trước diễn biến của dịch bệnh và cũng không quá quan ngại với loại dịch này.
Thường xuyên nghe khuyến cáo của cơ quan y tế để chủ động phòng ngừa và xử lý kịp thời.
Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã huy động 8 phòng thí nghiệm trên cả nước.
Xét nghiệm miễn phí các mẫu bệnh phẩm từ lợn của các địa phương.
Tám phòng thí nghiệm này gồm 7 phòng thí nghiệm của 7 chi cục thú y các vùng từ vùng 1 đến vùng 7 ở các tỉnh, thành phố như Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng.
Cần Thơ, Đắk Lắc, Thành phố Hồ Chí Minh và một phòng thí nghiệm của Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương.
Các phòng thí nghiệm này có thẩm quyền xét nghiệm chính xác và kịp thời phát hiện mầm bệnh.
Có ý nghĩa rất quan trọng để có cơ sở tổ chức phòng chống dịch bệnh đạt hiệu quả, hạn chế tổn thất về kinh tế cho người chăn nuôi.
Ngân sách nhà nước cũng như giảm thiểu ảnh hưởng xấu đến môi trường do phải tiêu hủy lợn bệnh.
Sau khi xét nghiệm các mẫu bệnh phẩm của lợn bị bệnh tại các tỉnh Hưng Yên, Thái Bình và phát hiện có virus dịch tả lợn châu Phi.
Cục Thú y đã chỉ đạo Chi cục Thú y vùng 6 tiến hành giải trình tự gen.
Kết quả phân tích cho thấy các virus gây dịch tả lợn châu Phi được phát hiện tại hai tỉnh này có gen tương đồng với nhau.
Đồng thời, các chuyên gia cũng phát hiện virus này có độ tương đồng với virus dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại Trung Quốc vào năm 2018 và tại Nga năm 2018.
Tuy nhiên hiện nay, nguy cơ lây lan dịch bệnh về việc buôn bán, vận chuyển, nhập lậu và thông qua người, khách du lịch còn rất cao.
Vì vậy, mặc dù các ổ dịch cũ đã được khống chế.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nguy cơ dịch tả lợn châu Phi tiếp tục bùng phát tại các nơi khác, không loại trừ tại các tỉnh thành phố ở miền Trung và miền Nam.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với công ty Thủy điện Sông Tranh tổ chức tái hiện lễ hội cầu mưa.
Và thả 50.000 con cá giống xuống lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2 lần thứ tư năm 2025.
Nghi thức lễ cầu mưa theo phong tục truyền thống của đồng bào Kho.
Bắc Trà My được tái hiện sinh động nhằm cầu cho một năm mưa thuận gió hòa, giúp mùa màng tươi tốt, đời sống khấm khá hơn.
Tại buổi lễ, Tổng công ty Phát điện 1, Công ty Thủy điện Sông Tranh và các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam đã thả 50.000 con cá giống.
Tái sinh nguồn lợi thủy sản, lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2 có diện tích hơn 2.100 hecta mặt nước, có nhiều loại thủy sản.
Trong đó có nhiều loại có giá trị kinh tế cao, có tiềm năng lớn về nguồn lợi thủy sản.
Tuy nhiên, do có sự thay đổi về môi trường nước, dòng chảy nên có sự suy giảm về chủng loại thủy sản.
Để tái tạo nguồn lợi thủy sản, hàng năm Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My phối hợp với công ty thủy điện Sông Tranh.
Đã tổ chức thả cá giống xuống lòng hồ nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho cuộc sống mưu sinh.